Đồng lao động. Sáng ngày 6 tháng 8, không thấy bé Long có mặt ở lớp, bị can Thủy không trực tiếp liên hệ với cha mẹ của bé mà chỉ nhập thông tin vào phần mềm thông báo một học sinh vắng mặt. Tuy nhiên, bộ phận có nhiệm vụ đã không thông báo việc này cho phụ huynh của bé. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Đào Thị Phượng, 39 tuổi, Trần Văn Chấn, 46 tuổi và Trần Văn Phước, 18 tuổi, cùng trú tại huyện Phú Lộc để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo lòng tin của nhiều người, Đào Thị Phượng đã đưa ra nhiều thông tin không đúng sự thật như vay mượn tiền để làm thủ tục đi Mỹ, kêu gọi góp vốn để đóng tàu đánh bắt hải sản, chữa bệnh cho người thân.
Với thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2017 đến tháng 9 năm 2019, Phượng bàn bạc với chồng là Trần Văn Chấn và con trai Trần Văn Phước lừa đảo chiếm đoạt hơn 17 tỷ đồng của nhiều người dân tại huyện Phú Lộc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc, xử lý các đối tượng theo đúng pháp luật.
Ngày 19 tháng 11 tại khu vực tổ 22 phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, tổ công tác của phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 19C 15299 có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển hàng hóa vi phạm.
Người điều khiển phương tiện là anh Nguyễn Cao Khánh, 30 tuổi, tạm trú tại phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Kiểm tra phương tiện, lực lượng công an phát hiện 14 mặt hàng là thực phẩm gồm bia chai, chả mực, sủi cảo, trà sữa, xúc xích có bao bì in chữ nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp, chưa được kiểm nghiệm chất lượng theo quy định.
Nên không đủ điều kiện để lưu thông trên thị trường.
Ông Khánh cho biết vận chuyển thuê số thực phẩm trên cho bà Trần Thúy Hà, chủ cửa hàng kinh doanh tại số nhà 54, tổ 22, phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế đã phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh lập biên bản đưa Nguyễn Cao Khánh cùng phương tiện và toàn bộ tang vật về cơ quan công an để tiếp tục xác minh làm rõ.
Trong thời gian qua, một số mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam đã bị nước ngoài điều tra về hành vi.
Chuyển tẻ bất hợp pháp, lẩn tránh phòng vệ thương mại, gian lận xuất xứ.
Để ngăn chặn các hành vi này, hiện nay nhiều bộ ngành đã tích cực triển khai các biện pháp để tăng cường kiểm tra theo dõi nhằm ổn định thị trường.
Năm 2017 và 2018, mỗi năm đã có gần 10 vụ việc được tiến hành khởi xướng điều tra về vấn đề truyền tải bất hợp pháp, lẩn tránh phòng vệ thương mại.
Đã có gần 5 vụ việc bị điều tra, chiếm 20% trong tổng số các vụ kiện phòng vệ thương mại.
Trong đó, phía Thổ Nhĩ Kỳ đã kết luận lẩn tránh, còn Hoa Kỳ vẫn đang điều tra, kết luận sơ bộ lẩn tránh với hàng nông nghiệp từ Việt Nam.
Cái nhóm hàng như điện điện tử, linh kiện điện tử thì vẫn là ở trong cái nhóm có nhiều nguy cơ gian lận.
Rồi ngay cả những mặt hàng thủ công như là đồ gỗ tưởng là một cái thế mạnh của chúng ta.
Nhưng ở trong này cũng có một cái gian lận cũng khá là rõ ràng.
Chuyển tải trái phép là khi sản phẩm là kết quả của các công đoạn sản xuất được di rời sang một nước khác.
Không đáp ứng quy tắc xuất xứ, làm tăng rủi ro hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Do có chính sách thuận lợi đối với đầu tư nước ngoài, Việt Nam là một trong những lựa chọn của các doanh nghiệp khi dịch chuyển sản xuất.
Tuy nhiên, xuất khẩu từ Việt Nam tăng nhanh.
Khiến Việt Nam dễ trở thành đối tượng theo dõi, điều tra, áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại của nước nhập khẩu.
Nếu Việt Nam không có các biện pháp tích cực để xử lý vấn đề này thì có thể ảnh hưởng đến các doanh nghiệp.
Mà lâu dài tác động tiêu cực tới sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Trên cơ sở quyết định của Thủ tướng Chính phủ, hiện nay thì Bộ Công Thương, rồi Bộ Tài chính và các cái bộ phận liên quan.
Đang tích cực có các hoạt động phối hợp, bao gồm việc rà soát lại các quy định liên quan trong quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực xuất xứ để thắt chặt hơn cái việc kiểm tra, giám sát các hoạt động gian lận xuất xứ.
Cũng như là có những cái hoạt động kiểm tra cụ thể, giám sát cụ thể.
Chúng tôi cũng thấy là cần phải bổ sung những quy định của pháp luật chuyên ngành.
Ví dụ như về nhãn mác hàng hóa.
Rồi về phía cơ quan hải quan thì chúng tôi cũng đang nghiên cứu để sửa đổi cái nghị định về xử phạt hành chính.
Trong lĩnh vực hải quan để đủ sức răn đe và các quy định khác.
Triển khai ngay là phải thực hiện cái cấp CO qua một cửa quốc gia.
Mới đây, đề án tăng cường quản lý nhà nước về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.
Được ban hành.
Nhằm nâng cao hiệu quả của quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Ngăn ngừa các hành vi lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Đặc biệt là gian lận xuất xứ hàng hóa.
Đây được coi là một hoạt động thiết thực để bảo vệ quyền và lợi ích của Việt Nam trong thương mại quốc tế.
Bảo vệ lợi ích của các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh chân chính.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người thương vong khi đang dừng đèn đỏ tại quốc lộ 1A.
Vừa xảy ra tại khu vực qua thị trấn.
Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Theo camera an ninh của người dân, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 19 h ngày 18 tháng 11.
Trên quốc lộ 1A thuộc thị trấn Diễn Châu.
Thời điểm đó, xe biển kiểm soát Lào do tài xế Nguyễn Trần Tuyết.
Thì đâm thẳng vào các phương tiện đang dừng đèn đỏ.
Cú va chạm mạnh khiến một xe máy bị cuốn vào dưới gầm xe tải.
Một xe đạp điện văng sang bên cạnh.
Và một người nguy kịch là Dương Xuân Thiều, trú tại xã Hưng Hòa, thành phố Vinh.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cảnh sát giao thông và công an huyện Diễn Châu.
Đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được làm rõ.
Thưa quý vị.
Thời gian vừa qua.
Cả nước lại tái diễn tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên.
Tụ tập tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Nhất là sau các sự kiện thể thao của nước nhà.
Và thậm chí là có nhiều trường hợp các thanh niên ban ngày vẫn chạy xe ôm công nghệ.
Nhưng đến tối lại đua đòi tham gia tụ tập lạng lách đánh võng.
Lực lượng công an các địa phương đang tập trung lực lượng xử lý tình trạng này.
Tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã huy động lực lượng phương tiện.
Thành lập các tổ tuần tra kiểm soát giao thông.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn tình trạng thanh niên học sinh.
Tụ tập điều khiển xe mô tô phóng nhanh lạng lách trên các tuyến đường.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên câu chuyện giao thông.
Trong thời gian qua.
Tại các tuyến đường chính trên địa bàn thành phố Việt Trì như đường Hùng Vương, đường Nguyễn Tất Thành.
Xuất hiện một số thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm.
Điều khiển xe máy phóng nhanh, lạng lách, đánh võng trên đường.
Gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Gây tâm lý bất an đối với người tham gia giao thông.
Trước tình hình trên.
Công an thành phố Việt Trì đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Phòng cảnh sát cơ động và lực lượng cảnh sát hình sự.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động lực lượng, phương tiện, tăng cường tuần tra kiểm soát giao thông.
Kết hợp lực lượng công khai và lực lượng hóa trang bí mật.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn các hành vi tụ tập, phóng nhanh, lạng lách, đánh võng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì.
Trong thời gian qua cũng đã quyết liệt triển khai đồng bộ các mặt công tác.
Để xử lý dứt điểm cái tình trạng trên.
Và thời gian vừa rồi thì chúng tôi đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Cũng như là phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ khác trên.
Và để tuần tra và xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Các tổ tuần tra kiểm soát giao thông khép kín địa bàn từ 17 h 30 đến 22 h 30 phút hàng ngày.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn số đối tượng có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Điều khiển phương tiện xe mô tô phóng nhanh lạng lách đánh võng.
Các đối tượng điều khiển phương tiện xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Như cướp giật, tàng trữ vũ khí, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua công tác xử lý cho thấy.
Số đối tượng tụ tập lái xe phóng nhanh lạng lách trên đường.
Chủ yếu là học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Và các huyện lân cận như Lâm Thao, Phù Ninh.
Ngoài ra còn có một số thanh thiếu niên đến từ địa bàn các tỉnh khác.
Như tỉnh Vĩnh Phúc, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Các đối tượng trên đi xe máy đến địa bàn thành phố Việt Trì.
Sau đó tham gia vào các nhóm đi dàn hàng ba, hàng bốn, phóng nhanh lạng lách trên đường.
các đối tượng trên đi xe máy đến địa bàn tp việt trì

Cháu lên đây cháu mượn cho đi ra ngay đây cho ăn đồ nướng. Cháu vi phạm lỗi không đội mũ, không gương, không bằng, không giấy và Tháo biển số xe. Và tháo biển số xe. Cháu lỗi sai của cháu cho các chú thì cháu gửi lời xin lỗi.
Sau một thời gian triển khai quyết liệt, công an thành phố Việt Trì đã phát hiện xử lý.
Lập biên bản 60 trường hợp vi phạm, tạm giữ 55 phương tiện, 5 bộ giấy tờ xe.
Kết quả bước đầu thực hiện kế hoạch phối hợp đã góp phần ổn định trật tự an toàn giao thông, trật tự an toàn xã hội.
các đối tượng trên đi xe máy đến địa bàn tp việt trì sau đó tham gia vào các nhóm đi dàn hàng ba hàng bốn phóng nhanh